Ngay sau khi về hưu, ông Lê Tuấn Vũ đã xin làm bảo vệ tại một tòa nhà văn phòng. Đối với ông, công việc làm thêm này vô cùng ý nghĩa. Trước tiên nó là một khoản thu nhập đáng kể nhằm cải thiện cái đời sống cho gia đình, và hơn nữa là nó bổ sung cho cái chuỗi quá trình làm việc, nâng cao cái sức khỏe và cái tinh thần nó không bị gián đoạn, con người mình nó sẽ không bị tụt hậu. Nó cũng có tính chất giáo dục cho các thế hệ con cháu, tức là nhìn vào cái gương lao động và cái quan trọng nhất.

Ông Đoàn thì gắn bó với việc trông coi, quản lý cơ sở vật chất cho một trường học gần 7 năm nay.
Công việc không quá nặng nhọc.
Mức thu nhập đi làm thêm cộng với nguồn lương hưu đủ cho ông một cuộc sống ổn định.
Nhưng quan trọng hơn là việc đi làm thêm ở tuổi ngoài 60 còn giúp ông nâng cao sức khỏe. Tôi về đây.
ông đoàn thì gắn bó với việc trông coi quản lý cơ sở vật chất cho một trường học gần bảy năm nay
Những cái về tiếp cận về công nghệ thông tin thì các bác chưa thể tiếp cận nhanh như cái lớp trẻ.
Thế tuy nhiên là để sử dụng một cách hiệu quả đối với cái độ tuổi lao động này thì nhà trường cũng phân bổ một cách hợp lý, phù hợp với công việc cho các bác làm việc.
Và các bạn trẻ ở trường thì cũng cố gắng giúp đỡ các bác trong cái điều kiện có thể công việc của mình.
Một nghiên cứu của Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc đã chỉ ra.
tám mươi dân số sau khi nghỉ hưu đều mong chờ một cuộc sống ổn định
Nghỉ hưu đều mong muốn tìm thêm việc làm.
Nhiều chủ doanh nghiệp cũng mong muốn tìm kiếm những người nghỉ hưu để làm việc cho mình.
Ví dụ như ở công ty này, nhân sự là người cao tuổi hiện chiếm tới 60%.
Tuy nhiên, khi phỏng vấn tuyển dụng, không phải lúc nào người sử dụng lao động và người lao động cũng gặp nhau.
Bởi bên nào cũng có những tiêu chí và yêu cầu riêng.
Trong cái quá trình mà tùy theo mục tiêu của đối tượng khách hàng thì có rất nhiều những cái mục tiêu quan trọng cũng có.
Và mức độ bình thường cũng có, nó tùy theo cái mức độ của từng mục tiêu.
Khi tôi sử dụng cái lực lượng mà người lớn tuổi thế thì đa phần tôi phải tìm hiểu kỹ là.
Thứ nhất là cái nhân thân của các bác ấy như thế nào, các bác có đủ sức khỏe các bạn làm hay không.
Và cái cường độ công việc trong một ngày như thế, ví dụ như 8 tiếng chẳng hạn là giờ quy định của nhà nước thì.
Ví dụ như các bác có muốn làm thêm giờ thì phải phù hợp với sức khỏe của các bác hay không.
Thì tôi mới tiếp nhận được cái việc đấy.
Chứ không thể nào mình sử dụng một cách bừa bãi được.
Khi bọn tôi là có tuổi đi xin việc ấy, thì trong lĩnh vực khi vào các công ty ấy,
Thì bên ban tuyển dụng của công ty họ sẽ tư vấn về các mục tiêu và các vị trí làm việc.
Khi mình xét thấy vị trí làm việc đáp ứng được cái khả năng của mình thì mình sẽ chấp nhận.
Còn nếu như mình cảm thấy nó vượt quá sức tưởng tượng hoặc là không vừa cái sức lực của mình ấy, thì mình sẽ không ấy.
Hiện có tới 7 đến 8 triệu người cao tuổi khi tham gia thị trường lao động tạo ra kích cầu tốt hơn.
Nhất là.
Khi Việt Nam bước vào giai đoạn già hóa dân số, thì việc sử dụng đối tượng này là rất cần thiết.
Tuy nhiên, để người cao tuổi tìm được việc lại không đơn giản.
Phần lớn trong số họ tìm việc thông qua các mối quan hệ quen biết.
Người thân giới thiệu, chứ ít có kênh thông tin tuyển dụng chính thức.
Công việc thường đơn giản, thu nhập thấp.
Nhất là nhóm từ 60 tuổi trở lên hoặc nhóm người cao tuổi ở nông thôn có rất ít cơ hội.
Lao động cao tuổi đang làm ở khu vực phi chính thức.
Và hầu như là các cái giao kèo mang tính chất là kiểu tự thỏa thuận thôi.
Và chủ yếu là thu hút được cái lực lượng cao tuổi.
Sức khỏe phải tương đối một chút này, hay là phải có tay nghề cao.
Hoặc là phải cái trình độ kỹ thuật tương đối.
Thì đối với cái lực lượng người cao tuổi ở thời điểm hiện nay thì cái đó đang còn hạn chế.
Tương lai thì tôi nghĩ là nó sẽ khác một chút.
Nhưng hiện nay nó đang hạn chế.
Vậy thì chúng ta phải nghĩ đến một cái loại công việc gì đó mà ngay tại chỗ.
Đặc điểm của người cao tuổi là không di cư được như là đối tượng trẻ.
Có nhưng mà ít lắm.
Cái công việc nào nó tại chỗ mà nó quen với phần lớn người cao tuổi Việt Nam.
Chúng ta hiện nay là 67,5% là đang là nông dân ở nông thôn.
Không có cái giải pháp chuẩn bị từ bây giờ.
Thì chúng ta sẽ bị mất một cái lực lượng quan trọng như lao động quan trọng đó.
Theo dự báo, đến năm 2050, tỷ lệ người cao tuổi ở nước ta là khoảng 27 triệu người.
Chiếm 1/4 tổng dân số cả nước.
Với tuổi nghỉ hưu như hiện nay.
Nếu có cơ chế, chính sách cụ thể.
Người cao tuổi sẽ dễ dàng tìm được việc làm phù hợp.
Để có thể sống vui, sống khỏe, sống có ích.